Cũng liên quan tới biến chủng Omicron, nghiên cứu mới đây cho thấy bệnh nhân nhiễm biến thể này.
Vẫn có thể lây lan bệnh cho những người đã nhiễm các biến thể trước đó.
Và thời gian trung bình lây lan ít nhất là 6 ngày.
Các nhà nghiên cứu đã lấy mẫu máu của 56 bệnh nhân mới mắc COVID-19.
Trong đó có 37 người nhiễm biến thể Delta và 19 người nhiễm Omicron.
Tất cả các tình nguyện viên đều có các triệu chứng nhẹ giống như cúm và không ai phải nhập viện.
Tiến sĩ Amy Bajak ở Bệnh viện Đa khoa Massachusetts, Mỹ, đồng tác giả của công trình nghiên cứu trên cho biết.
Trung bình những người tham gia nghiên cứu không còn virus sau khoảng 6 ngày kể từ khi có xét nghiệm dương tính.
Tuy nhiên, 25% các trường hợp vẫn tiếp tục lây lan virus trong hơn 8 ngày.
Theo ông Bajak, dù không biết chính xác cần một lượng virus bao nhiêu để truyền bệnh cho người khác.
Nhưng kết quả nghiên cứu cho thấy những người bị nhiễm COVID-19 nhẹ.
Có thể lây bệnh cho người khác trong vòng trung bình trong 6 ngày, đôi khi có trường hợp lâu hơn.
Các quyết định về cách ly và đeo khẩu trang cần tính đến những thông tin trên.
Bất kể biến thể nào đang phổ biến hoặc tình trạng tiêm chủng của bệnh nhân trước đó.
Biến thể Omicron nhẹ hơn những biến thể khác trước đó.
Và đối với hầu hết mọi người, triệu chứng khi mắc chủng này sẽ giống như cảm lạnh thông thường.
Các chuyên gia cho rằng vào thời điểm hiện tại, đa số các ca mắc COVID-19 là do Omicron gây ra.
Và ít có khả năng có một biến thể mới thay thế.
Tuy nhiên, không thể loại trừ trường hợp Omicron tiếp tục đột biến thành một dạng khác.
Dù người đã tiêm vaccine vẫn có thể nhiễm Omicron.
Nhưng tiêm chủng vẫn là biện pháp hiệu quả để ngăn bệnh trở nặng.